Học tiếng Anh không có nghĩa là bạn chỉ ghi nhớ những từ ngữ mới, mà bạn còn phải học cách sắp xếp câu từ, ngữ pháp, học cách thể hiện câu chuyện của mình sao cho câu chuyện đó đến với người nghe một cách đơn giản, dễ hiểu và thuyết phục nhất.
Và đối với những học viên này thì việc học tiếng Anh quả thực là một việc vô cùng khó khăn, bởi với nhiều học viên, nói được tiếng Việt một cách tròn vành rõ chữ cũng đã là một công việc khó.